Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương tiến hành phiên họp thường kỳ.
Đến dự và chỉ đạo có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại phiên họp, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã thảo luận.
Thống nhất việc triển khai các nghị quyết của hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Trước những diễn biến và yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.
Lực lượng Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy tốt vai trò tham mưu cho Đảng.
Nhà nước về an ninh trật tự, chủ động ngăn chặn làm thất bại mọi âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, sẵn sàng ứng phó hiệu quả.
Với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống, đẩy lùi, làm giảm các loại tội phạm.
Và vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh xã hội, giữ vững an ninh chính trị trong mọi tình huống.
Không để bị động, bất ngờ, góp phần bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Bảo vệ Đảng, Tổ quốc, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.